Thưa quý vị, một nhóm đối tượng cướp giật táo tợn trên địa bàn thành phố Vinh và thị xã Cửa Lò.
Vừa bị công an tp Vinh, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Từ ngày 23 tháng 3 đến ngày 4 tháng 4, với thủ đoạn chặn xe dùng hung khí dọa dẫm nạn nhân nộp tài sản.
Hoặc lợi dụng sơ hở của các chủ tài sản, các đối tượng đã thực hiện một vụ trộm và bốn vụ cướp.
Với tổng số tài sản giá trị lên tới hàng trăm triệu đồng.
Điều đáng nói, trong quá trình điều tra, lực lượng chức năng cũng xác định nhóm đối tượng này.
Là thủ phạm đập phá các máy bán hàng tự động để lấy nước uống và các vụ cố ý gây thương tích khác trước đó.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối tượng Trần Nhật Minh.
Trú tại xã Quế Lộc, huyện Nông Sơn, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi đột nhập tiệm vàng trộm cắp số lượng lớn tài sản.
Tại cơ quan công an, Nhật khai nhận vào khuya ngày 22 tháng 5.
Nhật đã điều khiển xe máy từ thành phố Đà Nẵng đến hiệu vàng Sơn Trang, phá cửa đột nhập vào bên trong.
Sau đó dùng đục xà beng cậy phá kết sắt, lấy số lượng lớn vàng với giá trị khoảng 1 tỷ đồng rồi tẩu thoát.
Sau khi gây án, Minh vào thành phố Quảng Ngãi thuê phòng trọ và tìm cách bán một phần số vàng.
Với số tiền hơn 140 triệu đồng rồi quay lại thành phố Đà Nẵng.
Cơ quan công an đã tiến hành khám xét khẩn cấp nơi trọ của Nhật tại thành phố Đà Nẵng.
Thu được nhiều vàng bạc và tăng vật liên quan.
Hơn 300 triệu đồng là vật chứng thu được tại hai chiếu bạc mà công an thành phố Vị Thanh.
Tỉnh Hậu Giang bất ngờ đột kích vào một căn nhà ở ấp Mỹ Hiệp 1, xã Tân Tiến, thành phố Vị Thanh.
Điều đáng nói là 30 đối tượng bị bắt giữ lại chủ yếu là phụ nữ.
Kiểm tra trên chiếu bạc trong một phòng trọ, cơ quan công an tạm giữ tăng vật gồm 18 triệu đồng.
Hơn 40 bộ bài tay. Tại chiếu bạc nhà sau cũng có 20 bộ bài tay, trong đó có 5 bộ đã qua sử dụng.
Kiểm tra trên người các đối tượng và xung quanh, công an tạm giữ trên 300 triệu đồng.
Hơn 20 điện thoại di động và nhiều vật dụng liên quan đến việc đánh bạc.
Còn tại Bình Định, lực lượng cảnh sát ma túy công an thành phố Quy Nhơn đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp.
Đối với Trương Minh Hậu để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào khuya ngày 27 tháng 5, trong lúc tuần tra, các trinh sát ma túy công an tp Quy Nhơn.
Phát hiện và bắt quả tăng Trương Minh Hậu đang cất giấu trong người 5 gói ma túy đá.
Để mang đi bán cho các đối tượng nghiện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hậu, thu giữ thêm 7 gói ma túy đá với tổng trọng lượng là hơn 36 gram.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận mua số ma túy trên về với mục đích sử dụng.
Đồng thời chia nhỏ bán lại cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Quy Nhơn để kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã có mặt phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự phong tỏa hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc đối với.
Vụ việc xảy ra là đôi nam nữ tử vong tại khách sạn Minh Anh, phường Thành Tô, quận Hải An.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã có mặt phối hợp.
Với phòng cảnh sát hình sự phong tỏa hiện trường.
Theo thông tin ban đầu, đôi nam nữ trên vào thuê phòng khách sạn tại Minh Anh từ ngày 26 tháng 5.
Và trong suốt thời gian thuê phòng tại khách sạn này, hai người này không đi ra ngoài.
Cho đến khoảng 9 giờ sáng ngày hôm qua.
Lễ tân gõ cửa để vệ sinh thì không có tín hiệu trả lời.
Khi mở cửa vào thì thấy nữ nạn nhân tử vong trên giường.
Còn người đàn ông tử vong trong tư thế treo cổ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Hoàng.
Trú tại xã Thanh Hải, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Vào ngày 20 tháng 5 năm 2022.
Ngay sau khi nhận được trình báo của công nhân công ty nhựa Kiên An.
Thuộc khu công nghiệp Kim Bình, thành phố Phủ Lý.
Về việc bị kẻ gian đột nhập vào công ty cậy cốp xe máy của công nhân trộm cắp tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã vào cuộc điều tra.
Làm rõ đối tượng Nguyễn Văn Hoàng là thủ phạm gây ra vụ trộm trên.
Tại cơ quan công an, Hoàng khai nhận do không có tiền tiêu xài trong khoảng thời gian gần đây.
Hoàng đã đột nhập vào công ty mở hơn 10 cốp xe máy của công nhân.
Để lấy tiền và các tài sản.
Với tổng trị giá là hơn 2 triệu đồng.
Sau một thời gian theo dõi, vào trưa ngày 28 tháng 5.
Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã triệt phá thành công một sòng bạc quy mô lớn.
Tại khu vực tổ 4 khóm Phó Quế, phường Mỹ Long.
Liên quan đến 30 đối tượng và tăng vật thu giữ là hơn 190 triệu đồng.
Trong lúc các đối tượng đánh bạc dưới hình thức đánh bài tại khu đất chống.
Ở nhà bà Quách Thị Mỹ Lệ, lực lượng công an thành phố Long Xuyên.
Đã bất ngờ ập vào chốt chặn bắt giữ.
30 đối tượng có liên quan.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 5 bộ bài tay trên 190 triệu đồng.
Tại thời điểm tụ điểm bị triệt phá.
Rất nhiều đối tượng có thái độ manh động, la hét gây mất an ninh trật tự.
Nhưng tình hình đã nhanh chóng được ổn định.
Hiện lực lượng công an thành phố Long Xuyên đang tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng để xử lý.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với bị cáo Nông Mạnh Thế, trú tại thôn Nà Pài.
Thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào đêm ngày 16 tháng 10 năm 2021.
Sau khi đến quán cà phê của ông Đặng Văn Tuân.
Ở thị trấn Bằng Lũng, huyện Trợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn để trả tiền mua bàn ghế.
Nông Mạnh Thế đã nảy sinh mâu thuẫn với ông Tuân.
Tức giận, Thế sang khu vực hát karaoke tại quán.
Yêu cầu mọi người đang hát ra về rồi Thế tắt thiết bị điện.
Tại đây, Thế đã có hành vi tát vào mặt một người phụ nữ.
Khi bị hỏi lý do vì sao tắt các thiết bị điện.
Thấy vợ mình bị tát, Hoàng Viết Trung đã lao vào đánh Thế.
Và đuổi Thế ra khỏi phòng hát.
Thế bỏ về nhà lấy dao nhọn quay lại quán.
Đâm thẳng vào vùng ngực trái của Trung.
Khi Trung bỏ chạy, Thế tiếp tục cầm dao đuổi theo.
Chém liên tiếp vào Trung gây tỷ lệ thương tích là hai mươi.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 7 năm tù.
Cộng với hình phạt 2 năm 8 tháng về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Do Tòa án Quân sự Quân khu 1 tuyên trước đó.
Buộc bị cáo phải chấp hành hình phạt chung là 9 năm 8 tháng tù.
Thưa quý vị và các bạn, với thủ đoạn tinh vi là dùng tiền thật.
Bọc bên ngoài cọc tiền âm phủ, đối tượng Ngô Quang Tứ sinh năm 1900.
Trú tại xã Đa Lộc, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Đã bị công an huyện Thanh Liêm bắt khẩn cấp về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 21 tháng 5, Công an huyện Thanh Liêm nhận được tin báo.
Của chủ cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn xã Thanh Hà.
Bị một nam thanh niên đeo khẩu trang đi xe máy không biển kiểm soát vào cửa hàng.
Nhờ chuyển dịch vụ với số tiền là 40 triệu đồng.
Khi vào cửa hàng, đối tượng có mang theo một cọc tiền để trên bàn.
Để tạo lòng tin với chủ cửa hàng.
Sau khi chủ cửa hàng thực hiện xong giao dịch chuyển tiền.
Đối tượng lấy lý do ra xe, lấy điện thoại để chụp lại biên lai gửi cho người nhận.
Rồi nhanh chóng lên xe máy tẩu thoát.
Kiểm tra cọc tiền do đối tượng để lại, chủ cửa hàng phát hiện.
Chỉ có duy nhất một tờ tiền thật mệnh giá 500.000 đồng để ở trên.
Số tiền còn lại đều là tiền âm phủ.
Nhận được tin báo, sau 5 ngày, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm.
Đã bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại xã Phương Liễu, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Tại cơ quan công an, Tứ đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngoài ra, cũng với phương thức thủ đoạn trên, đối tượng đã thực hiện 4 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản hàng trăm triệu đồng của các bị hại trên các địa bàn khác.
Trước tình hình tội phạm ma túy trên địa bàn có những diễn biến phức tạp.
Với phương thức thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, phát huy tinh thần mưu trí dũng cảm.
Kiên quyết đẩy lùi cái chết trắng ra khỏi đời sống xã hội.
Lực lượng cảnh sát điều tra ma túy công an tỉnh Yên Bái đã triển khai đồng bộ các biện pháp.
Đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm ma túy, góp phần mang lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Vào hồi 21 h ngày 21 tháng 5, tại khu vực km 328 + 200 quốc lộ 37.
Thuộc địa phận thôn Ngã Ba, xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành kiểm tra một xe ô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua đó bắt giữ một đối tượng trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La là người cho thuê xe cùng tăng vật là 5 bánh heroin.
Trước đó, hồi 12 h ngày hai tháng 4, tại phòng 201 nhà nghỉ Tây Bắc Xanh thuộc thôn Nước Nóng, xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phát hiện bắt quả tang đối tượng Hoàng A Hồng.
Sinh năm 1997, trú tại bản Ngài Thầu, xã Nà Bùng, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ 90 gói ni lông bên trong chứa 18 viên ma túy tổng hợp có khối lượng hơn 1.500 gram.
Đây là vụ mua bán ma túy tổng hợp lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Yên Bái được phát hiện bắt giữ.
Toàn bộ số ma túy trên do tôi mua của một người không biết tên tại Lào rồi mang về xã Tú Lệ, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái để tiêu thụ.
Thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Tính từ đầu năm đến nay, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn tỉnh Yên Bái đã tổ chức đấu tranh, bắt giữ 75 vụ.
Đối tượng có hành vi phạm tội về ma túy, thu giữ gần 4 kg heroin, trên 4 kg ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Trong đó riêng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh đã đấu tranh bắt giữ 15 vụ, 19 đối tượng.
Về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 3 kg heroin, trên 4 kg ma túy tổng hợp.
Với phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi xảo quyệt, các đối tượng hoạt động chủ yếu vào ban đêm.
Khi bị phát hiện và bắt giữ, các đối tượng kiên quyết chống trả và không phối hợp điều tra.
Các đối tượng này hoạt động theo đường dây ổ nhóm, hoạt động theo dòng tộc họ hàng, lôi kéo nhiều người trong gia đình và tham gia.
Thứ hai nữa là địa bàn đồi núi rất hiểm trở, nguy hiểm, phức tạp.
Trong quá trình trinh sát thu thập thông tin, xác minh đầu mối, xác định sơ đồ địa điểm nơi các đối tượng hoạt động về ma túy.
Thứ ba nữa là các đối tượng manh động, sẵn sàng chống trả lại quyết liệt lực lượng chức năng.
Có những đối tượng là trong người đã có những cái đồ nóng như súng, dao này, mìn này và cả súng kíp nữa.
Lúc nào cũng sẵn sàng để khi mà để lực lượng công an phát hiện ra là các đối tượng sẵn sàng chống trả luôn.
Trước mắt, chúng tôi sẽ tập trung phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho quần chúng nhân dân.
Từ đó để quần chúng nhân dân tố giác phát hiện những đường dây, những tụ điểm phức tạp trên địa bàn.
Để áp dụng các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh triệt phá.
Bên cạnh đó chỉ đạo lực lượng cảnh sát ma túy theo hệ lực lượng xuống cơ sở tăng cường công tác nắm tình hình.
Đẩy mạnh các biện pháp nghiệp vụ, chủ động đấu tranh bóc gỡ với những tụ điểm phức tạp trên địa bàn.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Xác định những tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm phức tạp về ma túy để tổ chức phòng ngừa, phát hiện.
Xử lý nghiêm các hành vi phạm tội.
Những nỗ lực và quyết tâm của toàn lực lượng, trong đó mũi nhọn là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã và đang góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn, giữ gìn sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Vận chuyển 33.000 gói thuốc lá điếu nhập lậu, Nguyễn Văn Kha, trú tại xã Mỹ Quý Tây, huyện Đức Huệ, tỉnh Long An.
Vừa bị công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang tạm giữ để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Ngày 27 tháng 5, tại khu phố Trung Lương, phường 10, thành phố Mỹ Tho, tổ công tác của công an thành phố Mỹ Tho.
Phát hiện Kha điều khiển xe mô tô tải biển kiểm soát 54Z 4796 có dấu hiệu vận chuyển hàng cấm.
Nên phối hợp với tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành chặn dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe ô tô có 33.000 gói thuốc lá điếu mang nhãn hiệu Hero và Jet do nước ngoài sản xuất.
Nguyễn Văn Kha khai nhận vận chuyển thuê cho người khác từ tỉnh Long An về tỉnh Trà Vinh.
Vụ việc đang được công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ để xử lý.
Ngày 28 tháng 5, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý hơn 60 đối tượng dương tính với chất ma túy tại quán bar Paradise trên đường Tân Sơn Nhì.
Rạng sáng ngày 27 tháng 5, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an thành phố và công an quận Tân Phú kiểm tra quán bar Paradise.
Ở địa chỉ số 89 đường Tân Sơn Nhì.
Thời điểm kiểm tra, trong quán có hàng trăm khách đang nhảy nhót theo tiếng nhạc.
Thấy công an, nhiều người tìm cách thoát ra ngoài nhưng bị lực lượng chức năng chốt chặn.
Một số đối tượng tìm cách phi tan viên nén nghi là ma túy xuống bàn.
Ghế và sàn.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều túi ni lông chứa viên nén nghi là ma túy nhiều màu các loại.
Lực lượng chức năng ghi nhận quán có nhiều lỗi vi phạm nên lập biên bản xứ phạt.
Đồng thời đưa 108 người có dấu hiệu nghi vấn không giấy tờ về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có 63 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Sau khi lập biên bản ghi nhận các lỗi vi phạm, lực lượng công an đã bàn giao cho công an quận Tân Phú.
Tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng, đồng thời làm rõ trách nhiệm của chủ cơ sở trên.
Trước đó ngày 7 tháng 5, đoàn kiểm tra do đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an quận Tân Phú và công an phường Tân Sơn Nhì, cùng sự phối hợp của các trinh sát hình sự ma túy.
Đã phát hiện 6 đối tượng dương tính với ma túy tại quán bar này, đồng thời lập biên bản nhiều lỗi.
Như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí hàng hóa cản trở lối thoát nạn.
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm cho biết là đã triển khai lực lượng bất ngờ kiểm tra và nhiều công ty.
Trên địa bàn thành phố. Qua đó thì đã phát hiện hàng trăm ngàn sản phẩm mỹ phẩm, thực phẩm chức năng.
Nghi nhập lậu tại một số cơ sở kinh doanh và kho hàng của các công ty.
Cụ thể vào chiều ngày 27 tháng 5, đội 1 Cục Quản lý thị trường kiểm tra kho rộng gần 500 m hai.
Của công ty trách nhiệm hữu hàng công nghệ com tại địa chỉ 45/20 Lương Minh Nguyệt.
Phường Tân Thới Hòa, quận Tân Phú, phát hiện hơn 100.000 sản phẩm bao gồm mỹ phẩm.
Son nước tẩy trang nghi nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng không xuất trình được hóa đơn mua bán nguồn gốc sản phẩm.
Làm việc với lực lượng chức năng, chủ kho hàng cho biết chưa đăng ký giấy phép kinh doanh.
Và thừa nhận số hàng mua trôi nổi trên thị trường từ các nguồn khác nhau.
Sau đó bán lại trên mạng kiếm lời. Toàn bộ sản phẩm có giá trị khoảng 6 tỷ đồng.
Cũng trong ngày 27 tháng 5, đội 3 Cục Quản lý Thị trường đã kiểm tra cơ sở kinh doanh.
Cùng hai kho hàng của một công ty nằm tại hẻm 43 Thành Thái, quận 10.
Phát hiện nhiều sản phẩm thực phẩm chức năng, mỹ phẩm, sữa bột không rõ nguồn gốc nghi nhập lậu.
Các mặt hàng trên đều bị lực lượng chức năng tạm giữ để điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai cho biết đã hoàn tất hồ sơ.
Chuyển viện kiểm sát đề nghị truy tố Lê Minh Danh, 33 tuổi, ngụ tại thành phố Long Khánh, Đồng Nai.
Về tội cướp giật tài sản.
Theo điều tra, do túng thiếu tiền bạc nên Danh điều khiển xe máy dạo quanh địa bàn huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Xem ai sơ hở trong việc quản lý tài sản, ra tay cướp giật tài sản.
Khi đến khu vực khu phố Lập Thành, thị trấn Dầu Giây thì phát hiện chị Nguyễn Thị Mỹ Châu, 32 tuổi.
Trú tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe máy chở phía sau chị Nguyễn Thị Thuận, 37 tuổi, trú tỉnh Đồng Nai.
Chị Thuận để chiếc bóp bên trong có 60 triệu đồng tiền mặt, Danh tăng ga áp sát cướp giật chiếc bóp.
Rồi nhanh chân tẩu thoát. Nhận được tin báo của bị hại, Công an huyện Thống Nhất đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Phát hiện Danh chính là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ, thu hồi tang vật trả lại cho bị hại.